Tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng, thưa quý vị, vào chiều nay tại Hà Nội, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2023 và triển khai công tác năm 2024.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Trong năm 2023, công tác tham mưu của Đảng bộ, đơn vị thực hiện một cách bài bản, có trọng tâm, trọng điểm, bám sát thực tế, có tính chiến lược và đạt chất lượng tốt hơn năm 2022.
Các mặt công tác được triển khai thực hiện đồng bộ hiệu quả, các chỉ tiêu công tác bộ giao đều hoàn thành, trong đó có nhiều nhiệm vụ đột xuất.
Đã tham mưu ban hành nhiều văn bản quan trọng có tính chiến lược về công tác chính trị tư tưởng trong công an nhân dân.
Tổ chức thực hiện có hiệu quả các mặt công tác chính trị, công tác quần chúng, đóng góp.
Tích cực vào công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng vững mạnh về chính trị, tư tưởng, đạo đức, góp phần thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Phát biểu tại hội nghị, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ đánh giá cao phương hướng nhiệm vụ mà Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị xác định.
Đồng thời đề nghị đơn vị cần tập trung thực hiện tốt một số nhiệm vụ trọng tâm.
Trong đó cần đổi mới nâng cao chất lượng công tác giáo dục, học tập tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Tham mưu hướng dẫn nâng cao chất lượng hiệu quả công tác giáo dục chính trị tư tưởng, giáo dục truyền thống, giáo dục đạo đức lối sống.
Thực hiện năm chủ động trong công tác tư tưởng, đó là chủ động nắm, quản lý, dự báo, định hướng và giải quyết tư tưởng cán bộ chiến sĩ.
Quan tâm phát hiện, bồi dưỡng, nhân rộng, tuyên truyền điển hình tiên tiến trong các phong trào thi đua và đẩy mạnh tuyên truyền biểu dương gương người tốt việc tốt.
Xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân, tiếp tục tham mưu lãnh đạo Bộ Công an tăng cường siết chặt kỷ luật kỷ cương, tác phong điều lệnh công an nhân dân.
Gắn với công tác quản lý cán bộ, bảo vệ chính trị nội bộ để chủ động phòng ngừa, phát hiện, xử lý sớm sai phạm của cán bộ chiến sĩ.
Gắn với thực hiện nghiêm quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, nhất là người đứng đầu, tăng cường vai trò của các đoàn thể quần chúng trong công an nhân dân.
Đồng thời tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt, xung kích của đoàn viên, hội viên trong thực hiện nhiệm vụ chính trị, công tác dân vận.
Tích cực tham gia đóng góp xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng đã trao các phần thưởng cao quý cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Hôm nay, Công an tỉnh Thái Bình tổ chức hội nghị tổng kết công tác công an và phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2023.
Triển khai nhiệm vụ công tác công an và phát động phong trào thi đua năm 2024.
Dự và chỉ đạo hội nghị có Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc biểu dương chúc mừng những thành tích Công an Thái Bình đạt được trong năm 2023.
Thời gian tới, bên cạnh những thành tích đã đạt được, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Thái Bình.
Làm tốt vai trò thường trực đề án 06 các cấp, đơn giản hóa thủ tục hành chính để người dân không phải dùng nhiều giấy tờ.
Đi lại nhiều, làm tốt công tác phòng ngừa trong bảo đảm an ninh, an ninh trật tự, trật tự an toàn xã hội, phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Tiếp tục chú trọng công tác xây dựng Đảng, phát huy hiệu quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Chú trọng chỉ đạo thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Thực hiện cao điểm phòng chống tội phạm có nội dung chỉ tiêu cụ thể, đẩy mạnh công tác phòng chống pháo nổ.
Tai nạn giao thông, đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Tại hội nghị, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước và Thủ tướng Chính phủ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3.
Tặng 3 cá nhân có thành tích xuất sắc, trao bằng khen Thủ tướng Chính phủ cho 4 tập thể, 7 cá nhân, trao kỷ niệm chương của Bộ Công an.
Tặng đồng chí Ngô Đông Hải, Bí thư Tỉnh ủy và các cá nhân có nhiều đóng góp trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thực hiện hiệu quả đề án phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn
Tầm nhìn đến năm 2030 của chính phủ, gọi tắt là đề án 06.
Thời gian vừa qua, Công an tỉnh Nam Định đã có nhiều biện pháp, cách làm sáng tạo, thiết thực nhằm hỗ trợ người dân, doanh nghiệp trên địa bàn tiếp cận với việc chuyển đổi số.
Trong đó, cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội là lực lượng gương mẫu đi đầu trong ứng dụng công nghệ thông tin.
Số hóa hồ sơ tài liệu trên các lĩnh vực công tác chuyên môn, góp phần cải cách thủ tục hành chính, phục vụ người dân và doanh nghiệp tốt hơn. Những ngày.

Vì vậy, việc đưa công tác hồ sơ từ quản lý đơn thuần thủ công đến lưu trữ điện tử hóa hồ sơ trên môi trường điện tử, dịch chuyển sang quản lý khai thác trên các hệ thống cơ sở dữ liệu điện tử đã góp phần phục vụ tra cứu an ninh, tra cứu của cơ quan điều tra và phục vụ nhân dân được nhanh chóng, hiệu quả, không mất thời gian như trước đây.

Xuất phát từ tư tưởng con người là gốc của mọi việc, xây dựng con người là nhiệm vụ then chốt của then chốt. Thời gian qua, công an các đơn vị địa phương đã cụ thể hóa các chủ trương chỉ đạo vào thực tiễn nhằm xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại theo tinh thần nghị quyết số 12 NQTVK của Bộ Chính trị.
Trong chuyên mục ngày hôm nay, biên tập viên Thu Hương sẽ làm rõ hơn những nội dung này với những câu chuyện cụ thể mà Công an tỉnh Quảng Bình đã và đang thực hiện.
Thưa quý vị, tại hội nghị tổng kết công tác năm 2023 và triển khai nhiệm vụ năm 2024 ngày 3 tháng 1 vừa qua, Công an tỉnh Quảng Bình đã xác định xây dựng Công an Quảng Bình thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại là phương châm hành động của toàn lực lượng công an tỉnh này trong năm 2024.
đồng thời tiếp tục thể hiện sự cụ thể hóa ngành tổng kết công tác năm hai nghìn hai mươi ba

Để triển khai hiệu quả mục tiêu đề ra, Công an tỉnh Quảng Bình cũng xác định cần tiếp tục đẩy mạnh việc xây dựng, đào tạo, bồi dưỡng cán bộ chiến sĩ vừa hồng vừa chuyên nhằm đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đặc biệt là tiếp tục phát huy vai trò của Ban chỉ đạo 956 tỉnh trong triển khai đề án đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an tỉnh Quảng Bình.
Thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới với những nội dung phù hợp trong thực tiễn.
Được thành lập từ năm 2021, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao là đơn vị mới nhất của Công an tỉnh Quảng Bình.
Song được xác định là một trong 6 lực lượng ưu tiên phấn đấu đến năm 2025 tiến thẳng lên hiện đại để có thể đáp ứng nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trong đó chú trọng hiện đại về con người và về tư duy trong công tác công an.
Trước sự phát triển mạnh mẽ của khoa công nghệ thì đòi hỏi mỗi cán bộ chiến sĩ phải không ngừng tự học hỏi và nâng cao phẩm chất chính trị, năng lực công tác.
Và đòi hỏi điều kiện là phải tự mình nghiên cứu.
Đồng thời phải áp dụng các khoa học tiến bộ của mình, của thế giới vào cái quá trình chuyển đổi số và xây dựng chính phủ điện tử.
Làm tốt công tác ứng dụng khoa học công nghệ trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Xây dựng thế trận an ninh nhân dân trên không gian mạng.
Tội phạm trên không gian mạng là loại tội phạm phi truyền thống, thời gian hoạt động không giới hạn, địa bàn hoạt động không phân biệt biên giới, lãnh thổ.
Có tính tự động hóa và chuyên nghiệp cao, dễ dàng xóa bỏ dữ liệu điện tử, dấu vết phạm tội.
Nên Công an tỉnh Quảng Bình xác định để có thể đảm bảo an ninh và an toàn mạng.
Đấu tranh phòng ngừa, phát hiện, điều tra xử lý tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đòi hỏi lực lượng làm công tác này không chỉ tinh thông nghiệp vụ, trình độ chuyên sâu và cập nhật về công nghệ thông tin.
Mà còn phải có tư tưởng vững vàng và nắm vững các quan điểm chính trị.
Quán triệt làm sao để mỗi cán bộ, chiến sĩ, đảng viên hiểu rõ và quyết tâm thực hiện nghị quyết.
Cái thứ hai nữa là làm sao cho mỗi cán bộ chiến sĩ là thực hiện đúng, đủ và đảm bảo cái công tác của mình.
Để triển khai đó thì chúng tôi là đề cao cái vấn đề giáo dục chính trị tư tưởng và đưa cái vấn đề giáo dục chính trị tư tưởng lên hàng đầu.
Và yêu cầu mỗi cán bộ chiến sĩ đảng viên là thực hiện.
Đặc biệt là đối với các lực lượng ở địa bàn cơ sở.
Căn cứ vào thực tiễn và nhiệm vụ chính trị để có những kế hoạch phù hợp.
Cũng là định hướng của ban chỉ đạo đề án đối với công tác giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ, đảng viên.
Coi đây là việc làm thường xuyên, liên tục.
Duy trì hiệu quả việc tổ chức học tập các nghị quyết, chuyên đề về xây dựng Đảng và hệ thống chính trị.
Tổ chức thiết thực các hoạt động về nguồn, dân hoa, dân hương, báo công tại các địa chỉ đỏ.
Từng bước đổi mới công tác giáo dục chính trị tư tưởng bằng các hình thức như tổ chức hội thi sân khấu hóa, các cuộc thi viết.
Đẩy mạnh việc tuyên truyền, biểu dương gương điển hình tiên tiến trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Kịp thời cổ vũ, động viên các phong trào thi đua trong cán bộ chiến sĩ toàn tỉnh.
Qua đó, để mỗi cán bộ chiến sĩ tăng cường hơn nữa nhận thức, ý thức, tinh thần, thái độ, tác phong làm việc.
Và không ngừng nâng cao trình độ chuyên môn, bồi đắp kinh nghiệm nhằm đáp ứng yêu cầu công tác.
Qua thời gian triển khai thực hiện nghị quyết 12, cấp ủy, tổ chức đảng, cán bộ đảng viên trong lực lượng công an Quảng Bình.
Từ tỉnh đến cơ sở đã cơ bản nắm vững quan điểm chỉ đạo, mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp.
Đến năm 2030, xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Từ đó có sự thống nhất cao về nhận thức, tư tưởng và hành động trong quá trình triển khai, tạo ra những kết quả tích cực.
Nhiều cách làm hay, hiệu quả, thiết thực trong việc triển khai thực hiện nghị quyết đã góp phần quan trọng vào công tác xây dựng lực lượng công an ở đây.
Gần một năm nay, những buổi sinh hoạt chính trị tại ca trực như thế này được công an huyện Bố Trạch triển khai khá đều đặn ở công an huyện và xã.
Cứ 8 giờ tối, cán bộ chiến sĩ trực chiến tại đơn vị lại tập trung ở hội trường lớn.
Có khi nghe quán triệt và hướng dẫn về các văn bản, chỉ thị.
Nghị quyết của cấp trên.
Có khi cập nhật tin tức qua các chương trình thời sự.
Cũng có khi trao đổi nghiệp vụ thông qua các vụ việc đang diễn ra trong cuộc sống.
Quan điểm của chúng tôi là chính quy tinh nhuệ là phải bắt đầu từ những cái công việc hàng ngày cụ thể.
Thông qua các đợt sinh hoạt chính trị.
các chỉ thị tư tưởng
các chỉ thị tư tưởng
Nghị quyết của Đảng, kế hoạch của Bộ nhằm nâng cao cái bản lĩnh chính trị và cán bộ chiến sĩ.
Mỗi ngày lại có một hoạt động, nội dung khác nhau, vừa nâng cao chất lượng giáo dục chính trị tư tưởng.
Cho cán bộ chiến sĩ, tăng cường kiến thức pháp luật và đời sống.
Đồng thời tăng cường công tác quản lý cán bộ, chiến sĩ, đảm bảo nghiêm túc chế độ trực ban, trực chiến.
Các chương trình đó thì giúp chúng tôi là cũng nhận diện được các phương thức thủ đoạn phạm tội mới.
Giúp cho cái việc dự báo tình hình hoạt động phạm tội trên địa bàn và đóng.
Góp phần vào tích lũy kinh nghiệm của chúng tôi trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đây là cách làm mới đã phát huy hiệu quả trong việc giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ.
Và cũng là một trong những biện pháp rèn cán.